Thưa quý vị, thông tin từ Công an tp Cần Thơ cho biết, cơ quan điều tra đã khởi tố bị can, khám xét nơi ở.
Đối với Trần Tiến Lực, trú tại quận Ninh Kiều, để điều tra về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến vụ án, trước đó cơ quan điều tra cũng đã khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Phạm Ngọc Thùy và Đỗ Thị Yến Phương, nhân viên khoa xét nghiệm Bệnh viện Đa khoa Cần Thơ.
Điều tra cùng về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Lực là nhân viên công ty Việt Á. Bị can đã có hành vi câu kết giúp sức cho Thủy và Phương.
Kê khống số lượng kit xét nghiệm. Quá trình điều tra xác định, từ năm 2017 đến năm 2021, Thùy và Phương đã kê khống.
Nhu cầu sử dụng hóa chất tách chiết, kit xét nghiệm để bộ phận mua sắm đặt mua hàng của công ty Việt Á.
Theo các gói thầu, công ty Việt Á đã chi lại giá trị hàng khống đã thanh toán cho Thùy và Phương chiếm đoạt.
Của Bệnh viện Đa khoa tp Cần Thơ với số tiền khoảng 80 triệu đồng.
Đối tượng Lê Hoàng Cường tức Cường Cô Bê, sinh năm 1984, trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, cùng đồng bọn.
Vừa bị cơ quan công an khởi tố và bắt tạm giam về các hành vi gây dối trật tự công cộng, hủy hoại tài sản.
Cường Cô Bê có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy, một tiền sự kinh doanh không phép.
Cường Cô Bê là đối tượng cầm đầu băng nhóm tội phạm chuyên hoạt động bảo kê lấn chiếm đất đai.
Gây ra nhiều vụ án hành vi vi phạm pháp luật.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 29 đối tượng.
Về các hành vi gây dối trật tự công cộng, hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đồng thời tiếp tục chỉ đạo củng cố tài liệu chứng cứ về hành vi giết người, mở rộng điều tra vụ án.
Tại Cà Mau vừa xảy ra một vụ cướp tài sản trong đêm tại xã Nguyễn Việt Khái, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Các đối tượng rất manh động đã đột nhập vào nhà dân để cướp tài sản. Phản ánh ngay sau.
Thì phương tiện của lực lượng tổ của đội hình sự kết hợp với công an xã Việt Khái là truy đuổi và phát hiện được đối tượng nghi vấn. Trong khi phát hiện thì yêu cầu đối tượng dừng, nhưng đối tượng không dừng lại và tiếp tục chạy lên tẩu thoát.
Nên là các đối tượng là có hành vi chống đối.
Chúng tôi đã dùng biện pháp khống chế, bắt giữ được 5 đối tượng liên quan đến vụ cướp.
Năm đối tượng cướp, trong đó có hai nữ đã bị bắt giữ ngay trên xuồng máy, cách hiện trường khoảng 10 km.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Tuyết Phương, Trần Trí Toàn, Trần Tuyết Ngoan.
Huỳnh Chí Hiền và Huỳnh Văn Xanh.
Cả năm đối tượng trên là người trong một gia đình. Năm đối tượng này thì là anh em nhà, anh em và anh em ruột và anh em rể nhà, nên là bàn tính kế hoạch chuẩn bị.
Phương tiện, công cụ và tiến hành đột nhập. Sau khi đột nhập thì nhanh chóng là chia hai nhóm khống chế hai bị hại và tước đoạt tài sản của họ. Bà con là tin tưởng vào cái lực lượng công an, tức là cái vụ cướp xảy ra xử lý kịp thời và bắt đối tượng kịp thời, bà con rất là đặt lòng tin vào cái ngành lực lượng công an. Từ vụ án có thể thấy, tại một số địa bàn, nhất là vùng nông thôn của tỉnh Cà Mau.
Ý thức bảo quản tài sản của số ít người dân còn chủ quan.
Chính vì vậy, người dân nên nâng cao ý thức phòng ngừa tội phạm, phải khóa cửa chắc chắn.
Tài sản có giá trị nên để ở những nơi an toàn, phòng ngừa kẻ xấu đột nhập chiếm đoạt tài sản.
Một nhóm đối tượng có hành vi đánh bạc xảy ra tại ấp Tân Lập, xã Tân Thành, huyện Bình Tân.
Vừa bị công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam 2 tháng.
Kiểm tra quán nước giải khát không tên của Lê Thị Kiều Anh tại ấp Tân Lập, xã Tân Thành, huyện Bình Tân.
Lực lượng công an phát hiện và bắt giữ 9 đối tượng khi đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tăng vật tạm giữ là khoảng 30 triệu đồng tiền mặt.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận có tham gia đánh bạc, mỗi bàn cá cược từ 100 cho đến 200 ngàn đồng. Tại ngôi nhà 5 tầng số 12 ngõ Thổ Quan, phố Khâm Thiên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Đây là khu vực ngõ nhỏ nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn và bước đầu xác định đã có 3 người tử vong do mắc kẹt trong đám cháy.
Theo các nhân chứng là người dân khu vực kể lại, vào khoảng gần 4 giờ sáng.
Người dân khu vực phía sau ngôi nhà này phát hiện có tiếng nổ phát ra từ phía sau ngôi nhà.
Tuy nhiên, đến hơn 5 giờ, khi phát hiện khói đen bốc ra từ tầng 2 và lan lên tầng 5 ngôi nhà này.
Nhiều người dân mới bắt đầu hô hoán và gọi cứu hỏa.
Tuy nhiên, đây là khu vực ngõ sâu, xe cứu hỏa không thể tiếp cận vào gần khu vực đám cháy.
Và khi người dân đi tập thể dục phát hiện ra đám cháy thì có hô hào và ném.
Báo hiệu cho gia đình biết và hàng xóm biết.
Nhưng vì trong gia đình là đóng kín cửa, các cháu lại bé.
Nên là không phát hiện ra đám cháy lan sang lên các tầng trên và cháy dữ dội.
Như gia đình thông báo về thì khoảng 3 người mắc kẹt trong nhà.
Giờ là tôi đã thấy công an cảnh sát chữa cháy người ta đã đến đây rồi.
Người ta đã coi như chạy vào trong ý và phun nước rồi.
Thế nhưng mà.
Không đập được cửa, họ phải đập cửa ra để họ phun.
Và lên cái nhà bên đối diện này họ phun nước sang.
Người dân khu vực cho biết, ngôi nhà này là đại lý bán các loại hóa chất tẩy rửa và mỹ phẩm.
Nên khi cháy xuất hiện rất nhiều khói đen và khí độc.
Cùng với đó, căn nhà này được thiết kế theo kiểu nhà ống.
Mặt tiền hẹp nhưng rất sâu, lên tới khoảng 16 mét.
Nên việc tiếp cận đám cháy và cứu người bị nạn gặp rất nhiều khó khăn.
Người gọi xe cứu hỏa đến thì độ khoảng tầm 15 phút thì.

và khi tôi nghe thông tin người dân ở đây kể là gia đình đi du lịch nghỉ ở vinh thì phải
Đó là có một con bé là 21 tuổi và một bạn nam.

Các cái thuốc móng chân móng tay và như là các cái gội đầu rồi nữa đấy.
Nhà mặt tiền nó bé lắm nhưng mà nó dài, nó xuyên được sang bên kia mà.
Phải tầm 15.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tiếp cận đám cháy từ hai đầu ngôi nhà.
Kết hợp phun nước từ nhiều hướng.
Tuy nhiên, đây là khu vực ngõ nhỏ.
Xe chữa cháy không thể tiếp cận nên khoảng hơn 10 giờ đám cháy mới cơ bản được khống chế.
thì thế các nạn cháy
Nhân đã được đưa ra ngoài ngay sau đó.
Nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được điều tra làm rõ.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô con và xe tải vừa xảy ra trên quốc lộ 20.
Đoạn qua xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, khiến ba người tử vong và bốn người bị thương.
Vào khoảng 4 giờ sáng nay, tại km 184 450 quốc lộ 20 thuộc địa phận thôn Hiệp Thuận, xã Ninh Gia.
Xe tải mang biển kiểm soát 50 h hai trăm chín mươi sáu.
Người đàn ông trú tại Bình Định điều khiển theo hướng Đà Lạt đi Di Linh đã va chạm xe với ô tô con mang.
Kiểm soát 93A 04594, trên xe có 6 người điều khiển theo hướng ngược lại. Cú va chạm mạnh đã.
Làm hai người tử vong tại hiện trường, một người tử vong trên đường đi cấp cứu và bốn người còn lại bị thương.
Được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng. Qua kiểm tra, hai người điều khiển phương tiện cho.
Kết quả không có nồng độ cồn trong hơi thở. Nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn được xác định là do xe.
Ô tô con không đi đúng phần đường quy định.
Vào ngày hôm nay ngày 8 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại.
Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm, công ty AIC, Trung tâm Công nghệ Sinh học và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với bà Trần.
Thị Bình Minh, cựu Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm về điều tra về lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Kết quả điều tra ban đầu xác định bà Trần Thị Bình Minh có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Phê duyệt điều chỉnh dự án, dự toán dự án 12 phòng thí nghiệm trái quy định của pháp luật, gây thiệt.
Hại tài sản nhà nước. Trước đó vào ngày 19 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty AIC, Trung tâm Công nghệ Sinh học tp hcm.
Và các đơn vị liên quan trong việc thực hiện dự án mua sắm trang thiết bị cho 12 phòng thí nghiệm Trung tâm Công nghệ Sinh học.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng. Đồng thời, Bộ Công an cũng khởi tố bị can đối với 9 người về tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Hai trong số bị can trên là Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty AIC và Trần Mạnh Hà, phó tổng giám đốc công ty AIC. Hiện cả hai bị can đều bị truy nã trong.
Hai vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Sở Y tế Quảng Ninh.
Xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân, Nguyễn Văn Huyên trú tại phường An Sinh, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã ra tay giết người.
Để trả thù, bị cáo vừa bị hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương tuyên án tù chung thân.
Theo cáo trạng vào ngày 12 tháng 1 năm 2023, Huyên ngồi uống rượu ở khu vực ngã tư Nghĩa Vũ, phường An Sinh, thị xã Kinh Môn.
Thì thấy một người đàn ông đang bán thịt lợn ở gần đó. Nhớ đến việc hôm trước xin lòng lợn nhưng không được và bị đánh nên bị cáo.
Đã đi đến dùng dao đâm một nhát trúng ngực khiến nạn nhân tử vong. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Huyên tù chung thân.
Về tội giết người và buộc phải bồi thường cho gia đình người bị hại hơn 190 triệu đồng. Huyên là đối tượng từng có tiền án.
Về tội cướp tài sản và từng bị áp dụng biện pháp giáo dục tại địa phương vì sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào ngày 7 tháng 7, Công an thị xã Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Khải, 23 tuổi, tỉnh Hưng Yên.
Về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 5 tháng 7, Khải thuê xe ôm của anh Phạm Đình Hưng ở thành phố Bắc Ninh đi từ thị xã Quế Võ.
Về huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên. Khi đến đoạn đường thuộc địa phận xã Hán Quảng, thị xã Quế Võ, Khải đe dọa khống chế cướp của anh Hưng.
Một chiếc mô tô, một điện thoại di động, một sợi dây chuyền bạc và 450 đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an thị xã Quế Võ đã nhanh chóng huy động lực lượng tập trung điều tra xác minh và bắt giữ Nguyễn Văn Khải.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên. Điều đáng chú ý là trước khi gây ra vụ cướp tài sản trên, Khải đã cùng các đối tượng khác gây rối trật tự công cộng tại tỉnh Hải Dương rồi bỏ trốn.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Oyega Chide Kingsley, quốc tịch Nigeria, tạm trú tại thành phố Hồ Chí Minh, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó tại khu phố 2 phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, lực lượng công an đã bắt quả tang Oge Chige Kisli đang trên đường đi bán một gói ma túy có khối lượng 995 gram loại methamphetamine.
Qua đấu tranh, Oyiga khai nhận số ma túy trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 9.000 đô la Mỹ tại tp Hcm, sau đó mang đến Đồng Nai bán để kiếm lời.
82 triệu đồng, 700 đô la Mỹ, 27.
Đài tệ là tăng vật mà Công an tỉnh Bình Dương thu giữ được trong vụ bắt quả tang hai tụ điểm tổ chức đánh bạc có quy mô lớn, có nhiều người nước ngoài tham gia.
Vào khoảng 21 h ngày 7 tháng 7, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính hai căn nhà số 16 và nhà C119 cùng trên đường D20, khu dân cư Việt Sinh, phường An Phú, thành phố Thuận An.
Thì phát hiện và bắt quả tăng nhiều đối tượng đang tham gia đánh bạc. Lực lượng công an đã tạm giữ 18 đối tượng, trong đó 12 đối tượng đều là người nước ngoài.
6 đối tượng với vai trò tổ chức. Tổng số tiền thu giữ của hai sòng bạc là hơn 382 triệu đồng, 700 đô la Mỹ, 27.000 đài tệ cùng nhiều tăng vật có liên quan.
vào khoảng hai mươi một h ngày bảy tháng bảy lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính hai căn nhà số mười sáu và nhà c một trăm mười chín cùng trên đường d hai mươi khu dân cư việt sinh phường an phú tp thuận an